Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tiến Trường, sinh năm 1977, trú tại tổ 47, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái về hành vi giết người. Tại cơ quan công an, đối tượng Trường khai nhận vào khoảng 20 giờ 15 phút ngày 19 tháng 10, khi hai vợ chồng anh Trường đang ăn cơm thì Lê Xuân Chiến, sinh năm 1965, trú tại tổ 44 phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái đến nhà chơi. Trong lúc nói chuyện giữa Chiến và Trường đã xảy ra mâu thuẫn.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé